Như tự ý tăng giá vé, nhồi nhét hành khách trên một số tuyến đường từ thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi về các địa phương, tình trạng ùn tắc giao thông tại các tuyến đường trong thành phố lớn, trên một số tuyến quốc lộ như quốc lộ 1, quốc lộ 5 và quốc lộ 10.